Tại thủ đô Copenhagen, Đan Mạch, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Đối tác vì tăng trưởng xanh và các mục tiêu toàn cầu đến năm 2030 P4G với chủ đề.
Lãnh đạo toàn cầu vì một tương lai bền vững.
Cùng tham dự hội nghị quy mô lớn này, ngoài Thủ tướng Đan Mạch còn có Tổng thống Hàn Quốc.
Tổng thống Ethiopia, Thủ tướng Hà Lan.
Đáng chú ý, tham dự hội nghị lần này có 30 lãnh đạo các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong lĩnh vực năng lượng sạch, thương mại đầu tư công nghệ cao.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng.
Các dự án, chương trình hợp tác công tư tiềm năng tăng trưởng xanh sẽ nhanh chóng được triển khai.
Góp phần thúc đẩy mạnh mẽ tiến trình thực hiện mục tiêu phát triển bền vững toàn cầu đến năm 2030.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam đánh giá cao những nỗ lực của hội nghị P4G.
đặc biệt là chính phủ Đan Mạch trong việc thúc đẩy phát triển bền vững.
Thông qua triển khai chiến lược tăng trưởng xanh, nhất là các hỗ trợ tài chính cho các đối tác khởi nghiệp.
Với hai dự án được thực hiện ở Việt Nam.
Đó là dự án đối tác tài chính hỗn hợp cho nước và giữ ấm thị trường vật liệu thứ cấp của Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ hợp tác hiệu quả.
Trong xác lập các dự án hợp tác công tư tiềm năng trong tăng trưởng xanh.
Hỗ trợ hội nghị P4G quốc gia Việt Nam trong việc gắn kết.
Điều phối và thúc đẩy mạnh mẽ các hoạt động hợp tác tại Việt Nam trong thời gian tới.
Trong phát biểu tại hội nghị, các nhà lãnh đạo quốc gia đề cao yêu cầu ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và tình trạng nước biển dâng, cũng như cam kết giảm sử dụng các nguyên liệu thô tới năm 2030.
Tại hội nghị, các chính phủ thành viên của hội nghị khẳng định cam kết chung tay hành động.
Đưa ra các sáng kiến, ý tưởng thực hiện hóa các mục tiêu phát triển bền vững và thỏa thuận Paris.
Dưới hình thức thúc đẩy hợp tác công tư tiềm năng trong các dự.